Trong ngày 25 tháng 4, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam tổ chức hội nghị phổ biến quán triệt Luật Bảo vệ bí mật nhà nước, Luật Đặc xá và Luật Công an Nhân dân được Quốc hội khóa 14 thông qua tại kỳ họp thứ 6.
Tại kỳ họp thứ 6, Quốc hội khóa 14 đã thông qua 9 văn bản luật, trong đó có 3 luật liên quan đến công tác bảo đảm an ninh, trật tự, gồm Luật Bảo vệ bí mật nhà nước, Luật Đặc xá, Luật Công an Nhân dân.
Đây là những văn bản luật hết sức quan trọng nhằm thể chế hóa Hiến pháp năm 2013 và quan điểm, chủ trương của Đảng, Nhà nước về xây dựng, hoàn thiện hệ thống pháp luật, góp phần giữ vững an ninh chính trị, an toàn xã hội, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế trên địa bàn.